Cũng trong sáng nay, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai cho biết.
Ngành y tế vừa ghi nhận thêm 6 người nghi mắc COVID-19 liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Trong đó 5 người ở các xã Gia Kiệm và Gia Tân của huyện Thống Nhất.
Và một người ở phường Tam Hiệp, thành phố Biên Hòa.
Hiện ngành y tế tỉnh Đồng Nai đang phối hợp với thành phố Biên Hòa và chính quyền huyện Thống Nhất.
Điều tra truy vết các trường hợp liên quan đến các f mà Bộ Y tế chưa công bố.
Ngành y tế Đồng Nai dự báo sẽ còn nhiều trường hợp dương tính trên địa bàn liên quan đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Do đó, Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tỉnh Đồng Nai thông báo.
Những ai từng mua bán vận chuyển hàng hóa từ Đồng Nai đến chợ đầu mối Hóc Môn.
Từ ngày 1 tháng 6 đến nay, hãy khẩn trương khai báo y tế.
Đặc biệt, khi phát hiện bản thân từng tiếp xúc với F1.
Hay nghi ngờ mắc covid mười chín cần ở yên tại nhà hoặc nơi lưu trú.
Thông báo ngay cho cơ quan y tế tại địa phương và thực hiện các biện pháp phòng dịch theo yêu cầu.